Tuyên phạt bị cáo Bùi Văn Anh, trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, bản án 12 năm tù giam. Vào ngày 9 tháng 6 năm 2019, trong lúc hát karaoke tại thị xã An Nhơn, do bực tức vì bị Lê Đức Toàn, trú tại thị xã An Nhơn.
Bịa chuyện mình tán tỉnh bạn gái của Toàn nên Bùi Văn Anh đã dùng cây đao chém mạnh trúng vào đầu Toàn.
Khiến nạn nhân gục tại chỗ, bị thương tật 38.
Lúc đó Trương Văn Hậu ngồi cạnh lao vào can ngăn cũng bị Bùi Văn Anh cầm đao chém.
Đâm Hậu nhiều nhát trúng vào bụng, gây thương tật tỷ lệ 42.
Nhờ được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên hai nạn nhân Toàn và Hậu may mắn thoát chết.
Để có tiền ăn nhậu thì hai đối tượng là Trần Văn Cường trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Và Võ Văn Hiếu chú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định đã rủ nhau đi cướp tài sản.
Các đối tượng đã bị công an huyện Phù Cát tỉnh Bình Định khởi tố và bắt tạm giam.
Thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Trước đó, Cường và Hiếu rủ nhau đến các khu vực vắng vẻ tìm người dân cướp tài sản.
Khi đến đoạn công viên Nguyễn Trung Trực ở xã Cát Trinh, huyện Phù Cát thì phát hiện anh Phạm Văn Sang và chị Võ Lan Phương đang ngồi hóng mát. Cả hai đối tượng.
Đã dùng hung khí tấn công và cướp một điện thoại di động của anh Sang rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an huyện Phù Cát đã nhanh chóng triển khai lực lượng và bắt giữ hai đối tượng ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, Cường và Hiếu khai nhận ngoài vụ cướp nói trên.
Cả hai đã thực hiện một vụ cướp khác trên địa bàn với thủ đoạn tương tự.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi cho biết.
Vừa bắt đối tượng Nguyễn Minh Vương, trú tại thôn Trường Định, xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, Vương đã thực hiện 5 vụ trộm xe máy các loại trên địa bàn phường Trần Phú.
Trần Hưng Đạo, Nguyễn Nghiêm và Bệnh viện Sơn Tịnh.
Thủ đoạn của đối tượng là đi bộ trên các tuyến đường, lợi dụng sơ hở của một số chủ phương tiện.
Dùng đồ nghề bẻ khóa lấy trộm xe rồi tẩu thoát.
Hiện công an thành phố Quảng Ngãi đã tạm giữ một số xe máy do đối tượng Vương trộm để trả lại cho các nạn nhân. Thưa quý vị và các bạn, cuối năm thường.
Là thời điểm gia tăng các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm trộm cắp tài sản. Ngoài sự tinh vi liều lĩnh của các đối tượng phạm tội thì sự lơ là, mất cảnh giác của người dân trong vấn đề tự bảo vệ tài sản cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng trộm cắp tài sản diễn biến phức tạp. Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên ANTV tại tỉnh Bạc Liêu. Gia đình chị Huỳnh Phương Linh, trú ấp Vĩnh Tân, xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Rất vui mừng khi được lực lượng công an đến trao trả lại chiếc xe máy của gia đình bị mất trộm.
Vào khuya ngày 7 tháng 11 năm 2019, sau khi đi kiểm tra ao nuôi tôm về.
Vợ chồng chị đem chiếc xe máy vào nhà cất cẩn thận.
Sáng hôm sau, khi thức dậy, chị bàng hoàng khi phát hiện chiếc xe máy của mình bị kẻ gian đột nhập và lấy trộm.
Tại bữa 7 tháng 11 là buổi chiều em đi chợ về, em mới chạy xe vô trong nhà luôn.
Rồi em mới đi làm công chuyện vòng vòng rồi em mới đi ngủ.
Cỡ khoảng 12 giờ em mới ngủ, ngủ là tới sáng ra làm chuyện trộn thức ăn.
Trộn thức ăn xong rồi mới ra đây là phát hiện là chiếc xe mất.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 9 tháng 11, Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bắt được đối tượng gây án là Nguyễn Quý Điền, sinh năm 1984.
Chú xã Điền Hải, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Tại cơ quan công an, đối tượng Điền khai nhận để có tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Điền đã lợi dụng sơ hở, mất cảnh giác của người dân để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Ngoài vụ trộm nói trên, Điền còn khai nhận thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản khác.
Với thủ đoạn tương tự trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu và Sóc Trăng.
Cuối năm thường là thời điểm gia tăng các loại tội phạm, đặc biệt là trộm cắp tài sản.
Ngoài sự tinh vi liều lĩnh của các đối tượng trộm cắp tài sản.
Thì sự lơ là mất cảnh giác của người dân trong vấn đề tự bảo vệ tài sản.
Như xe máy đậu không người trông coi, không khóa cổ cẩn thận.
Nhà cửa không đóng cổng, không khóa.
là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng trộm cắp tài sản diễn ra phức tạp. Thủ đoạn thì cũng không mới, thì chúng lợi dụng những cái vùng nông thôn vắng vẻ, đặc biệt là cái vùng nuôi tôm hoặc là vùng làm ruộng, bà con rất là lơ là, mất cảnh giác và lợi dụng những lúc đêm khuya và khoảng thời gian là 0 giờ đến sáng là những lúc bà con ngủ say thì chúng ra tay là đột nhập hoặc là lấy cắp tài sản để mà không có cảnh giác. Thì tài sản bọn chúng nhắm tới thường là tiền, vàng và điện thoại, một số tài sản có giá trị khác và như xe cộ.
Để bên ngoài hoặc không khóa hoặc là để đi vuông để bên hè hành lang vân vân. Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm dịp cuối năm.
Đặc biệt là trộm cắp tài sản.
Mọi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự bảo vệ tài sản của bản thân.
Khi phát hiện các đối tượng nghi vấn cần theo dõi và báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để kịp thời phát hiện, bắt giữ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan đến thông tin du khách người nước ngoài mang quốc tịch Canada.
Mất tích tại bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Trong sáng ngày hôm nay, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận Sơn Trà.
Đã tiến hành khoanh vùng và chia thành từng tổ công tác tích cực tìm kiếm.
Trước đó vào lúc 9 h 45 phút ngày 18 tháng 11, lực lượng công an phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Phát hiện một xe máy màu đen cùng nhiều vật dụng.
Trong đó có thư tuyệt mệnh của ông Malaki Mark Montgomery, 52 tuổi, quốc tịch Canada.
Để lại tại khu vực hố sâu bán đảo Sơn Trà.
Đến ngày 21 tháng 11, qua xác nhận thông tin liên quan từ.
Phía người thân, các đơn vị chức năng của quận Sơn Trà đã cùng với người thân.
Tìm kiếm tại khu vực nói trên nhưng vẫn chưa có kết quả.
Cho đến thời điểm hiện tại, các lực lượng chức năng.
Bao gồm Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận Sơn Trà.
Vẫn đang tiếp tục tiến hành khoanh vùng, chia thành nhiều tổ công tác.
Sử dụng các phương tiện hỗ trợ theo đường rừng và đường biển để cùng tham gia cứu hộ cứu nạn.
Lực lượng biên phòng trạm Cửa Sót, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Vừa phối hợp cứu nạn thành công ba ngư dân gặp nạn trên biển.
Vào hồi 6 giờ sáng nay, cách khu vực biển Cửa Sót một hải lý.
Thuyền đánh cá chưa có số hiệu do ông Hoàng Nhân.
Trú tại xã Thạch Trị, huyện Thạch Hà làm thuyền trưởng.
Cùng hai thuyền viên gồm Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Văn Thắng.
Đều ở xã Thạch Trị, huyện Thạch Hà, đang đánh bắt cá.
Thì bất ngờ bị sóng biển đánh chìm.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng trạm biên phòng Cửa Sót.
Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Phối hợp với phương tiện ngư dân để ra ứng cứu.
Đến 8 giờ 30 phút cùng ngày, lực lượng cứu nạn đã đưa được 3 thuyền viên.
Và trục vớt phương tiện bị chìm vào bờ an toàn.
Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
Đối tượng Trần Thị Lụa, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại khu phố 8.
Phường Phước Hội, thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Cao 1m60 và có nốt ruồi nổi cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Trần Thị Thanh Loan, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại khu phố 2.
Phường Phước Hội, thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận.
Đối tượng này cao 1m52 và có sẹo chấm cách 1,2 cm trên trước mép trái.
Còn về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đàm Văn Hòa, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại 438/21H Lê Hồng Phong.
Phường 1, quận 10, tp hcm.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 692321667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.